Liên quan đến vụ một nam công nhân bị rơi xuống sông mất tích vào chiều ngày 30 tháng 9 trên tuyến sông Cổ Chiên, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Qua 3 ngày tích cực tìm kiếm, vào khoảng 17 giờ 30 phút chiều ngày hôm nay, lực lượng chức năng đã tìm thấy thi thể nạn nhân trên tuyến sông Cổ Chiên.
Đoạn thuộc thủy phận xã Thanh Đức, huyện Long Hồ, cách hiện trường khoảng 12 km.
Trước đó vào khoảng 16 h ngày 30 tháng 9, ba công nhân gồm anh Trần Thanh Châu, sinh năm 1993, trú huyện Quảng Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Và hai công nhân khác làm việc tại trụ T16 cầu Mỹ Thuận 2 thì bất ngờ sàn tiếp cận lối vào vận thăng bị sập, làm cả ba anh rơi xuống sông.
Lúc này các công nhân phía trên dùng phao cứu sinh quăng xuống sông và đã cứu được hai người, riêng anh Châu bị nước cuốn trôi và mất tích.
Hiện lực lượng chức năng đang tổ chức khám nghiệm.
Đồng thời điều tra làm rõ nguyên nhân dẫn đến sự cố trên.
Thông tin từ Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam chiều nay cho biết.
Toàn bộ 13 thi thể thuyền viên gặp nạn đã được đơn vị dùng tàu cứu nạn chuyên dụng đưa về cầu cảng Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 3.
Tại Vũng Tàu và bàn giao cho các cơ quan chức năng.
Trước đó, tàu hàng Uju 8 quốc tịch Trung Quốc, trên tàu có 21 thuyền viên, toàn bộ quốc tịch Trung Quốc.
Tàu trên đường hành trình chở 50.000 tấn khoai sắn lát cảng từ cảng Cô Si Trang Thái Lan đến cảng Liên Vân.
Trung Quốc, khi đến vị trí có tọa độ cách phía nam đông nam mũi Vũng Tàu khoảng 129 hải lý, cách đông đông nam Côn Đảo 62 hải lý.
Tám thuyền viên trên tàu có dấu hiệu bị ngộ độc thực phẩm.
Trong đó thuyền trưởng sức khỏe nguy kịch, tàu đã neo và yêu cầu cứu nạn khẩn cấp.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, lực lượng chức năng Việt Nam đã khẩn trương ứng cứu, đưa được 11 thuyền viên lên máy bay.
Đưa về trung tâm y tế dân quân huyện Côn Đảo. Trong quá trình cấp cứu, ba thuyền viên ở tình trạng quá nặng không qua khỏi.
Do bị ngộ độc nặng, 10 thuyền viên còn lại cũng được xác định là đã tử vong trên tàu Uju 8 đang neo ở giữa biển.
Hiện tại, 8 thuyền viên còn sống sót của tàu Uju 8 đang được chăm sóc tại Trung tâm Y tế Dân quân Y, huyện Côn Đảo và sức khỏe đã ổn định.
Đóng giả vợ chồng mang theo cả trẻ em để đi trộm cắp xe máy là thủ đoạn của hai đối tượng Lê Văn Hoàng và Hoàng Thị Bé cùng chú tại tỉnh Bình Phước.
Hai đối tượng đã bị công an huyện Cát Tiên Lâm Đồng phối hợp với công an huyện Đạ Tẻ phát hiện bắt giữ.
Trước đó vào trưa ngày 24 tháng 9, khi vừa ra tay thực hiện vụ trộm một chiếc xe máy trên địa bàn huyện Đạ Tẻ.
Hai đối tượng đã bị lực lượng công an tiến hành vây giáp, chặn bắt khi đang tẩu thoát trên hai chiếc xe máy.
Các đối tượng khai nhận ngoài vụ trộm vừa thực hiện, hai đối tượng còn thực hiện 4 vụ trộm cắp xe máy khác trên địa bàn huyện Cát Tiên.
Đáng chú ý là các đối tượng thường mang theo một em bé vài tháng tuổi để đóng giả là vợ chồng.
Chở con đi chơi nhằm qua mắt người dân và lực lượng công an.
Được biết, Hoàng từng có một tiền án về tội cướp tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long đang tạm giữ hình sự đối tượng Trần Thanh Tùng.
Ngụ phường Tân Hội, thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long về hành vi cướp tài sản.
Vào trưa ngày 26 tháng 9, bà Lý Hồng Nga, ngụ phường Tân Hòa, thành phố Vĩnh Long, đang ngồi bên hiên nhà.
Thì bị một thanh niên lạ mặt kề dao vào cổ, yêu cầu bà đưa tiền, vàng và giật sợi dây chuyền vàng trên cổ của bà Nga rồi bỏ chạy.
Qua điều tra, công an xác định đối tượng thực hiện hành vi trên là Trần Thanh Tùng.
Đến sáng ngày 27 tháng 9, biết không thể trốn thoát nên Tùng đã đến cơ quan công an đầu thú.
Đang trên đường mang ma túy đi tiêu thụ, đối tượng Giàng A Chua sinh năm 1976.
Đã bị công an huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La phối hợp cùng các lực lượng liên quan phát hiện bắt giữ.
Vào hồi 4 giờ 30 phút ngày 30 tháng 9 tại đường quốc lộ 4G đoạn đi qua địa phận xã Triềng Kheo, huyện Mai Sơn.
Lực lượng công an phát hiện bắt quả tang đối tượng Giàng A Chua đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm một bánh heroin, 6.000 viên ma túy tổng hợp, khoảng 1 kg thuốc phiện cùng một số tăng vật khác có liên quan.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Giàng A Chua, lực lượng công an thu giữ 1,07 tỷ đồng và một xe máy.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Tàng trữ mua bán trái phép chất ma túy và tàng trữ súng, đối tượng Nguyễn Văn Vũ, chú phường Diên Hồng.
Thành phố Pleiku vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Gia Lai tạm giữ.
Trước đó tại phường Ia Kring, thành phố Pleiku, lực lượng công an bắt quả tang Vũ đang bán ma túy cho hai đối tượng nghiện.
Tiếp tục khám xét nơi ở của đối tượng, cơ quan công an phát hiện thêm hai gói heroin.
Tổng số ma túy bị cơ quan công an thu giữ khoảng hơn 100 gram cùng 4 khẩu súng, 77 viên đạn các loại, 9 vỏ đạn.
Hiện vụ việc đang được điều tra mở rộng.
Mua bán người dưới 16 tuổi để phục vụ tại các quán karaoke, ba đối tượng Nguyễn Thị Nhung.
Chú tỉnh Tuyên Quang, Trần Văn Cẩn và Trần Trường.
Oanh cùng chú tỉnh Vĩnh Phúc vừa bị công an huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc khởi tố để điều tra.
Theo tài liệu điều tra, Nhung làm nghề quản lý, nuôi ăn ở nhân viên nữ để phục vụ các quán karaoke trên địa bàn thành phố Tuyên Quang.
Tháng 7 năm 2022, Nhung tuyển ba nhân viên đều sinh năm 2008 ở tỉnh Bắc Ninh đến thành phố Tuyên Quang làm việc.
Vào đầu tháng 8, thông qua Trần Trường Oanh, Trần Văn Cẩn, chủ quán karaoke DJ Club ở Sơn Lôi, Bình Xuyên.
đã đưa cho nguyễn thị nhung hơn bảy đồng
Hơn 70 triệu đồng để chuộc ba nhân viên nữ trên về làm việc cho quán karaoke của mình.
Đến giữa tháng 8, sau khi biết con gái bị lừa bán và đang làm nhân viên quán karaoke của Cần.
Gia đình một nạn nhân đã làm đơn trình báo gửi công an huyện Bình Xuyên.
Không những không chấp hành yêu cầu của lực lượng công an để làm rõ vụ việc mâu thuẫn cá nhân.
Đối tượng Ngần Văn Đông sinh năm 1994, trú tại xóm Triềng Hạ, xã Mai Hạ, huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình.
Còn có hành vi tấn công gây thương tích cho hai cán bộ công an xã.
Với hành vi này, công an huyện Mai Châu đã thi hành lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Cụ thể vào khoảng 20 h 30 phút tối ngày 1 tháng 10, nhận được tin báo của công dân về việc bị hàng xóm lấy nỏ chĩa bắn vào nhà tại xóm Triềng Hạ.
Công an xã Mai Hạ đã phân công Thượng úy Nguyễn Trung Việt, Phó trưởng công an xã và Đại úy Hà Văn Trang, cán bộ.
Trực tiếp xuống địa bàn nắm tình hình, giải quyết vụ việc.
Tại đây, tổ công tác mời Đông, người bị hàng xóm tố dùng nỏ bắn sang nhà, đến trụ sở công an xã để xác minh làm rõ vụ việc.
Trong quá trình vận động, Đông đứng dậy bỏ đi, không chấp hành yêu cầu của cán bộ công an xã.
Khi đại úy Hà Văn Trang cầm tay Đông giữ lại thì bị đối tượng xô ngã đè lên người và dùng dao cứa nhiều lần vào vùng cổ và mặt.
Thượng úy Nguyễn Trung Việt và người dân phối hợp tước dao của đối tượng, sau đó Đông bỏ chạy khỏi hiện trường.
Hậu quả, đại úy Hà Văn Trang bị thương nặng chảy nhiều máu, thượng úy Nguyễn Trung Việt bị xây sát.
Đến 10 giờ ngày 2 tháng 10, xác định đối tượng Đông trở lại nhà riêng.
Công an huyện Mai Châu đã thi hành lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp, đưa đối tượng về trụ sở công an huyện để tiếp tục điều tra làm rõ.
Công an quận 1 tp Hcm đang tiếp tục lấy lời khai hai đối tượng Trần Văn Sơn và Đàm Trần Anh Sang.
Cùng sinh năm 2002, trú tại quận 7 để làm rõ hành vi cướp giật tài sản của du khách nước ngoài.
Trước đó, Sang và Sơn rủ nhau đi quanh các tuyến đường trung tâm tp hcm để cướp giật tài sản.
Khoảng gần 1 giờ sáng ngày 1 tháng 10, phát hiện hai du khách nước ngoài đang đi bộ trên vỉa hè đường Mạc Thị Bưởi.
Phường Bến Nghé, quận 1, trên tay một người có cầm điện thoại iPhone 12 Pro Max nên Sang áp sát giật chiếc điện thoại rồi bỏ chạy.
Nạn nhân sau đó đến công an phường Bến Nghé trình báo sự việc.
Vào cuộc điều tra, đến chiều ngày 1 tháng 10, trinh sát đã bắt giữ được Trần Anh Sơn và Đàm Trần Anh Sang.
Tại cơ quan công an, cả hai thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Trong đó Sang đã từng bị cảnh sát hình sự quận 1 bắt giữ về tội cướp giật tài sản và mới ra tù cuối năm hai nghìn.
Hôm nay, công an quận 1 tiến hành trao trả tài sản là chiếc điện thoại cho nam du khách.
Thưa quý vị, một vụ nổ vừa xảy ra tại xưởng đốt khí số 1 nhà máy nhiệt điện thuộc bộ phận năng lượng công ty Formosa Hà Tĩnh khiến 3 người thương vong.
Sự cố xảy ra vào khoảng 13 h ngày hôm qua khi các công nhân đang thi công cho một nhà thầu phụ.
Trong quá trình bảo dưỡng đường ống khí trong nhà máy điện của công ty trách nhiệm hữu hạn gang thép Hưng Nghiệp Formosa.
Ngay sau khi tai nạn xảy ra, Công an tỉnh Hà Tĩnh đã cử lực lượng tiếp cận phối hợp cấp cứu người bị nạn.
Phong tỏa khám nghiệm hiện trường, điều tra xác minh làm rõ nguyên nhân vụ nổ.
Hiện hai công nhân bị thương, sức khỏe đã ổn định, đang được điều trị tích cực tại khoa chấn thương, Bệnh viện Đa khoa thị xã Kỳ Anh.
Công an huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau vừa truy tìm được thủ phạm gây ra vụ trộm cắp số tài sản lên tới 900 triệu đồng xảy ra trên địa bàn.
Đối tượng bị bắt là Trương Minh Đương, trú tại xã Thới Bình, huyện Thới Bình.
Trong quá trình sống chung như vợ chồng với chị Huỳnh Thị Ngãi, giữa hai người xảy ra mâu thuẫn.
Ngày 29 tháng 9, lợi dụng lúc chị Ngãi không có nhà, đối tượng đã lấy trộm 20 lượng vàng và tiền mặt với tổng giá trị lên tới 900 triệu đồng rồi bỏ trốn.
Hiện cơ quan công an đã thu hồi được số tài sản bị mất và tiếp tục điều tra làm rõ.
Đồng loạt triển khai lực lượng bất ngờ kiểm tra quán karaoke Luxury Hồng Phúc ở ấp An Chu, xã Bắc Sơn, huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai vào khoảng 0 giờ 15 phút ngày 2 tháng 10.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với Công an huyện Trảng Bom đã phát hiện 17 người dương tính với ma túy.
Trong đó tạm giữ hình sự 6 đối tượng để điều tra xử lý về hành vi mua bán.
Tổ chức chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy. Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng công an đã phát hiện bắt quả tang đối tượng Nguyễn Đăng Tiến Lộc đang cất giữ trong người hai gói ma túy.
Tiếp tục kiểm tra trong các phòng karaoke, lực lượng công an phát hiện có 4 phòng karaoke đều có khách và nhân viên đang uống bia và hát karaoke.
Đặc biệt, tại phòng số 202 phát hiện bắt quả tang 4 đối tượng đang bay lắc, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
vậy là cái phòng hai trăm linh bốn là cái phòng bay
dạ đúng rồi

Có sử dụng ma túy không?

Ai lấy? Chồng em lấy giùm.
Chồng tên gì? Lộc.
Đâu?
đâu nghĩa là phòng hai trăm linh bốn là em không lấy
nhưng mà phòng hai trăm linh hai là em lấy
Hai là em lấy? Dạ không, 2002 là em biết lấy thôi. Ừ. Là em biết lấy thôi. Thì.
là em biết lấy thôi
thì ý là mình biết đặt cho đời mang ma túy đúng giao cho người ta đúng không
Ai là người giao cho ma túy lên trên đó?
Ý là mình cầm ma túy.

ai giao đến đây
anh giao đến quán này giao đâu
Giao đâu? Dạ, giao ở quán.
giao quán này luôn
Qua test nhanh 35 người có mặt ở quán karaoke Luxury Hồng Phúc, có 17 người dương tính với ma túy.
Được biết, quán karaoke Luxury Hồng Phúc do bà Hà Lê Hồng Phúc, sinh năm 1900.
Trú tại phường Long Bình, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai làm chủ.
Hàng ngày, bà Phúc giao cho Lê Văn Hải, Nguyễn Đăng Tiến Lộc và Phạm Thị My làm quản lý.
Thường xuyên có mặt ở quán để điều hành và bán ma túy cho khách sử dụng.
Qua đấu tranh ban đầu, cơ quan công an xác định khi khách đến quán karaoke Luxury Hồng Phúc để hát.
Nếu khách có nhu cầu có nhân viên phục vụ bay lắc, My sẽ gọi các nhân viên cùng bay lắc với khách.
Khi khách cần mua ma túy sử dụng tại quán, Phạm Thị My và Nguyễn Đăng Tiến Lộc liên hệ với đối tượng.
Trần Thanh Danh mang ma túy đến bán trực tiếp cho khách hoặc bán cho My và Lộc.
Sau đó My và Lộc bán lại cho khách.
Hiện cơ quan công an đang tạm giữ hình sự 6 đối tượng: Nguyễn Đăng Tiến Lộc, Trần Thanh Danh.
Trà Ngọc Bi, Đinh Thanh Tùng, Phạm Thị My và Lê Văn Hải để tiếp tục đấu tranh.
Củng cố tài liệu, chứng cứ hành vi mua bán, tổ chức, chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Đồng thời làm việc với bà Hà Lê Hồng Phúc, chủ cơ sở karaoke Luxury Hồng Phúc.
Nhằm đấu tranh làm rõ hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy để xử lý theo quy định của pháp luật.
Tòa án nhân dân tỉnh An Giang vừa đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án hình sự tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép.
Đối với các bị cáo Hồ Văn Hiếu, Nguyễn Văn Nhân và Nguyễn Trí Hải cùng trú tại xã Vĩnh Sương, thị xã Tân Châu.
Theo cáo trạng vào ngày 4 tháng 1 năm 2022, tổ công tác đồn biên phòng cửa khẩu Vĩnh Sương phát hiện các đối tượng.
Đang tổ chức cho 8 người Trung Quốc xuất cảnh trái phép sang Campuchia nên yêu cầu dừng lại kiểm tra.
Nhưng các đối tượng không chấp hành nên tổ công tác tiến hành truy đuổi bắt được ba người Trung Quốc.
Đến khoảng 3 giờ cùng ngày thì tổ công tác phát hiện Hiếu, Nhân và Hải nên mời về trụ sở làm việc.
Các đối tượng đều thừa nhận hành vi vi phạm của mình. Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Hồ Văn Hiếu 7 năm tù.
Nguyễn Văn Nhân 6 năm tù và Nguyễn Trí Hải 5 năm tù cùng với tội tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép.
Tại buổi họp báo chính phủ thường kỳ tháng 9 diễn ra vào chiều qua, ngày 1 tháng 10, Trung tướng Tô Ân Sô.
Chánh văn phòng, người phát ngôn của Bộ Công an đã cung cấp thông tin về một số vụ án thuộc diện theo dõi.
Của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Hiện cơ quan điều tra Bộ Công an đã khởi tố và áp dụng biện pháp ngăn chặn 28 bị can liên quan đến công ty Việt Á.
Bị can trong vụ án tại Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao và 7 bị can trong vụ án Tân Hoàng Minh.
Trong quá trình tiến hành tố tụng, Bộ Công an rất chú trọng việc điều tra, xác minh làm rõ nguồn tài chính.
Nguồn tiền, tài sản của các đối tượng trong vòng ngắm. Khi tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can thì số tài sản.
Các nguồn tiền này được phong tỏa, kê biên. Về các vụ án này.
Bộ Công an đang quyết liệt tập trung lực lượng điều tra theo đúng tiến độ, theo phương châm thượng tôn pháp luật.
Không bỏ lọt tội phạm, không làm oan cho người vô tội, xử lý một vụ để cảnh tỉnh một vùng, lĩnh vực.
Không làm, làm không ngừng nghỉ, làm rõ đến đâu, xử lý đến đó.
Ngày 30 tháng 9 năm 2022, lực lượng quản lý thị trường tỉnh Thái Nguyên đã kiểm tra đột xuất.
Hai cơ sở kinh doanh trên địa bàn thành phố Thái Nguyên phát hiện và thu giữ hàng nghìn sản phẩm.
Sa tế tôm có dấu.
Giả nhãn hiệu Thuận Phát. Cụ thể, tại thời điểm kiểm tra, đoàn kiểm tra đã phát hiện hai cơ sở này đang kinh doanh 726 sản phẩm sa tế tôm giả mạo nhãn hiệu Thuận Phát.
Và 2.700 sản phẩm sa tế tôm xâm phạm quyền đối với nhãn hiệu Thuận Phát.
Chủ hộ kinh doanh không xuất trình được bất kỳ giấy tờ, hóa đơn chứng từ nào liên quan đến số hàng hóa trên.
Làm việc với đoàn kiểm tra, chủ các cơ sở cho biết nhập hàng hóa trôi nổi trên thị trường về bán kiếm lời.
Bởi sản phẩm có tem nhãn mác đầy đủ, không biết rằng đây là sản phẩm giả mạo, nhãn hiệu đã được đăng ký bảo hộ.
Tiếp tục thông tin về tình hình mưa lũ tại các tỉnh miền Trung, tính đến 17 giờ chiều qua, mưa lớn kéo dài gây lũ lụt đã khiến 7 người chết.
Hơn 14.000 nhà bị ngập, trong đó có 26 nhà bị thiệt hại hoàn toàn. Đặc biệt, trận lũ quét kinh hoàng vừa xảy ra tại huyện miền núi Kỳ Sơn.
Của tỉnh Nghệ An vào rạng sáng nay đã khiến một cháu bé 4 tuổi tử vong, một cháu hiện đang mất tích và nhiều ngôi nhà tài sản của người dân.
Bị cuốn trôi ngập nước. Hiện mực nước tại các con sông ở tỉnh miền Trung, các tỉnh miền Trung thì đang xuống chậm. Người dân bắt đầu quay trở về nhà để khắc phục hậu quả mưa lũ.
Mưa lũ đã làm 8 người chết, 1 người mất tích, trên 12.000 ngôi nhà bị ngập, 2.000 hộ dân phải sơ tán, hơn 10.000 hecta lúa và hoa màu bị thiệt hại, hơn 700 tấn muối bị hư hỏng.
Trường bị ảnh hưởng bởi lốc xoáy và mưa lũ. Đêm qua và sáng nay tại khu vực huyện miền núi Kỳ Sơn đã xảy ra mưa lớn kéo dài.
Gây thiệt hại nặng nhất là tại xã Tà Cạ, khu vực thị trấn Mường Xén, khiến các cơ quan và nhiều nhà dân bị cô lập.
Lực lượng công an cùng chính quyền và bà con nhân dân đang tích cực thực hiện các biện pháp ứng phó với thiên tai.
Còn tại tỉnh Thanh Hóa, mưa lũ nhiều ngày qua cộng với việc xả lũ của các hồ đập trên địa bàn khiến nước lũ dâng cao hơn.
Hàng trăm hộ dân với hàng nghìn nhân khẩu tại các huyện Nông Cống, Như Thanh, Như Xuân, thị xã Nghi Sơn bị ngập nặng.
Nhiều khu vực dân cư bị chia cắt cô lập do các tuyến giao thông bị ngập.
Địa phương đang điều tiết xả lũ của các hồ chứa đầy nước, huy động lực lượng giúp ổn định đời sống và sản xuất cho bà con.
Mưa lớn liên tục nên nguy cơ rất cao xảy ra lũ quét và sạt lở đất ở Trung Du, vùng núi, ven sông, nhất là ở hai tỉnh Nghệ An và Hà Tĩnh.
Khoanh vùng những nơi nguy cơ cao nhất là các huyện Quỳ Châu, Quế Phong, Kỳ Sơn, Con Cuông, Tương Dương, Thanh Chương của tỉnh Nghệ An và Hương Sơn, Hương Khê, Vũ Quang của tỉnh Hà Tĩnh.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, thì sáng nay tại khu vực các tỉnh Yên Bái, Quảng Ninh, Lào Cai tiếp tục có mưa.
Với lượng mưa tích lũy phổ biến từ 30 đến 50 mm, có nơi trên 80 mm, nguy cơ cao xảy ra lũ quét trên các sông suối nhỏ, sạt lở đất trên sườn dốc.
Tại các huyện Mù Cang Chải, Văn Yên, Văn Chấn, Trấn Yên, Trạm Tấu của tỉnh Yên Bái, Tiên Yên, Hoành Bồ, Hải Hà, thị xã Quảng Yên của tỉnh Quảng Ninh, Bảo Yên, Văn Bàn của tỉnh Lào Cai.
Tại tỉnh Yên Bái, trong đêm qua và sáng nay, mưa lũ đã khiến một người chết, nhiều nhà cửa, công trình giao thông bị thiệt hại.
Cơn bão số 4 đi qua, bà con tại các xã miền núi của tỉnh Quảng Nam lại bị uy hiếp bởi mưa lớn và sạt lở đất.
Có mặt lúc dân cần, cán bộ chiến sĩ Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động tiếp tục giúp bà con lợp lại mái nhà đã đổ nát, đào kênh mương chống sạt lở.
Vì theo dự báo thì từ đây đến cuối năm vẫn còn nhiều cơn bão hướng vào các tỉnh miền Trung.
Cơn bão số 4 qua đi, đồng bào Ca Dông tại xã Phước Gia, huyện Hiệp Đức, tỉnh Quảng Nam lại đối mặt với khó khăn chồng chất khó khăn.
Căn nhà, tài sản duy nhất của bà con không còn gì ngoài đống đổ nát.
Trong gian khó, họ như được tiếp thêm động lực khi có sự chia sẻ giúp đỡ của các cán bộ chiến sĩ cảnh sát cơ động.
Mái tôn được lợp lại ngay ngắn, nhà cửa được gia cố chắc chắn hơn.
Bà con ai nấy đều phấn khởi và càng yêu mến hơn màu áo của người chiến sĩ công an.
Bà con ở đây là rất chi là phấn khởi, cái chỗ mà anh em đồng tình, nhiệt tình lồm, vét kênh mương và sửa chữa một số ngôi nhà bị tốc mái.
Ở tại khu tái định cư này.
Lực lượng cảnh sát cơ động của đoàn tình nguyện thì tham gia nạo vét kênh mương, hàng cây số kênh mương nội đồng.
Và giúp phát quang các tuyến giao thông nông thôn, khắc phục những sạt lở.
Sau đến cận ngày bão mà vẫn còn làm, sau bão là tiếp tục giúp cho địa phương, đặc biệt là cái khu sạt lở ở Nà Nổ.
Khu dân cư Nà Nổ, xã Phước Gia hiện đang có 37 hộ sinh sống.
Từ tháng 9 năm 2020.
Sống của bà con đã bị uy hiếp bởi sạt lở đất và nỗi lo ấy lại tiếp diễn mỗi khi đến mùa mưa lũ.
Sau bão, Trung đoàn Cảnh sát cơ động Trung Bộ đã huy động 100 cán bộ chiến sĩ cùng người dân.
Nạo vét kênh mương, ngăn sạt lở đất đá xuống nhà dân.
Khơi thông những cái đường mương rãnh bị sạt lở, rồi tổ chức lộp lại các cái mái nhà bị gió lốc thổi.
Bay trong thời gian vừa qua thì trong quá trình thực hiện thì cán bộ chiến sĩ là chấp hành nghiêm điều lệnh Công an nhân dân.
Được nhân dân và chính quyền địa phương là khen ngợi. Qua cái đấy thì cũng gắn kết được cái tình quân dân đối với lực lượng.
Đóng chân trên địa bàn miền Trung, hơn ai hết, từng cán bộ chiến sĩ cảnh sát cơ động luôn thấu hiểu.
Và chia sẻ với gian khó của nhân dân, đặc biệt là bà con đồng bào các dân tộc thiểu số ở vùng sâu vùng xa.
Ngoài sát cánh cùng nhân dân vượt qua thiên tai bão lũ, mỗi cán bộ chiến sĩ còn tích góp một ngày lương.
Quyên góp tặng gạo cùng một số nhu yếu phẩm cần thiết và hy vọng bà con sẽ sớm vượt qua khó khăn.
Chúng tôi xác định một trong những cái tình cảm của từng cán bộ chiến sĩ một gắn bó với từng người dân.
Thông qua đó để tạo những hình ảnh tốt đẹp nhất của người cán bộ chiến sĩ đối với lại bà con nhân dân.
Và đặc biệt thông qua những tình cảm đó thì chúng tôi làm tốt được công tác nắm bắt tình hình.
Cũng như là công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn của các tỉnh miền Trung mà đơn vị phụ trách.
Mặc dù thời tiết miền Trung những ngày này không mấy thuận lợi, mưa lạnh cộng với khối lượng đất đá còn vương vãi.
Nhưng các anh vẫn nỗ lực để hoàn thành hết phần việc. Rồi mưa bão sẽ qua đi.
Nhưng với những người dân nơi đây, hình ảnh về người chiến sĩ công an sớm hôm vất vả vì nhân dân phục vụ.
Sẽ còn mãi.